Nghị 15 năm tù. Nhóm bị cáo còn lại bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, gồm bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, bị đề nghị mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Nguyễn Văn Hiệu, cựu đại tá trưởng phòng, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Ngô Anh Tuấn, cựu thiếu tá, trưởng phòng, phòng trang bị vật tư Học viện Quân y bị đề nghị từ 3 đến 5 năm tù.
Lê Trường Minh, cựu thiếu tá, trưởng ban, ban hóa dược, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư bào chữa, các bị cáo đã tham gia tranh luận, đưa ra nhiều luận điểm, luận cứ nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi sai phạm.
Có liên quan đến vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị có liên quan.
Trong giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến trái phiếu và rửa tiền của bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đây là vụ án lớn với số lượng bị can, người liên quan rất nhiều.
Vì vậy, cơ quan điều tra tách vụ án để điều tra trong hai giai đoạn.
Hiện vụ án này đã kết thúc điều tra giai đoạn 1 về những hành vi liên quan hoạt động của ngân hàng, đã khởi tố điều tra hàng chục bị can về nhiều tội danh.
Ở giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến trái phiếu và rửa tiền liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngoài ra, theo lãnh đạo Bộ Công an, số tiền rút được qua hoạt động ngân hàng.
Trương Mỹ Lan đem đầu tư mua gom các bất động sản lớn và chuyển một phần ra nước ngoài.
Thưa quý vị, với mong muốn được sở hữu chiếc xe máy hay ô tô thanh lý.
chúng tôi đã tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm hoạt tài sản liên quan đến trái phiếu và rửa tiền
Sinh trong tháng với mức phí 700.000 đồng cho một tin nhắn từ tin nhắn thứ 21.
Không chỉ riêng ACB và Vietcombank, trước đó nhiều ngân hàng đã thông báo tăng phí SMS Banking.
Như một động thái khuyến khích người dùng app ngân hàng như VPBank, SCB, Vietinbank.
Nhờ đó, khách hàng sẽ dễ dàng theo dõi và kiểm soát được biến động số dư một cách nhanh chóng.
Và không bị thu phí dịch vụ.
Thưa quý vị, tại sự kiện Ngày hội mua sắm giải trí trực tuyến Thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ di sản Bến Thành. Nhiều TikToker và sinh viên thành phố Hồ Chí Minh đã cùng livestream bán hàng.
Với các tiểu thương chợ Bến Thành.
Theo ghi nhận, có hàng trăm KOL là các TikToker nổi tiếng sở hữu kênh TikTok.
Từ vài trăm ngàn đến vài triệu người theo dõi đã có mặt để hỗ trợ các tiểu thương.
Tại chợ Bến Thành, livestream bán hàng với kỳ vọng giúp các tiểu thương bán hàng tốt hơn.
Đồng thời góp phần vào việc quảng bá hình ảnh chợ Bến Thành cũng như du lịch tp hcm.
Ngoài ra, trong khuôn khổ sự kiện, hàng trăm sinh viên từ các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Cũng tham gia chiến dịch hỗ trợ tiểu thương bán hàng.
Các sinh viên đến từng cửa hàng trong chợ vừa phát tờ rơi, vừa hướng dẫn chi tiết.
Từng bước giúp các tiểu thương tại chợ mở gian hàng và bán hàng online trên TikTok Shop.
Trước khi mà có cái buổi livestream này thì những cái bạn KOL, KOC cũng như là seller đã được tham gia.
Những cái tour trải nghiệm.
Từ đồ ăn, thức uống cho đến điểm đến và cũng đã được đi giao lưu với các tiểu thương chợ Bến Thành.
Để lắng nghe những cái câu chuyện kinh doanh truyền thống trước rồi.
Và cũng hiểu biết được rằng là trong cái thời gian vừa rồi cái kinh doanh truyền thống nó cũng đang gặp khó khăn.
Đặc biệt là khách du lịch cũng như là sức mua giảm.
Thì cái phần live stream nó là một cái cánh cửa mới để mọi người có thêm cái lựa chọn.
Để cho các bạn KOL có một cái nguồn cảm hứng và cái lòng tự hào khi mà được đóng góp vào cái chương trình.
Quảng bá cho không chỉ là điểm đến mà còn cả về các cái sản phẩm hiện hữu tại thành phố.
Nhiều tiểu thương chợ Bến Thành tỏ ra thích thú khi sinh viên và các tiktoker đều đến để quảng bá chợ Bến Thành.
Đồng thời mong muốn sau sự kiện này, người dân và du khách sẽ có cách nhìn khác khi đến chợ Bến Thành du lịch.
Và mua sắm và có điều kiện tiếp cận nhiều hơn với khách hàng, doanh thu được nâng cao hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện chiếm khoảng 47,7% tổng doanh thu từ thương mại điện tử và bán hàng trực tuyến.
So với cả nước.
Với một số lượng rất lớn các website và ứng dụng di động đã đăng ký với Bộ Công Thương.
Điều này không chỉ thể hiện sức mạnh kinh tế số của thành phố mà còn mở ra cánh cửa mới cho phát triển thương mại.
Nền tảng xã hội, đặc biệt là mua bán hàng qua các buổi livestream.
Nói chung chị bán ở đây cũng được 18 năm rồi.
Còn nói chung cái kiểu buôn bán ở đây là kiểu truyền thống là cứ mời chào khách rồi ấy thôi chứ.
Chị nói chung chị hồi nãy mấy chị kia cũng đi.
Giới thiệu này nè, cho nên chị cũng đang tìm hiểu và tham khảo.
Nói chung sắp tới đây chị cũng chắc cũng theo mấy cái hướng này để bán thì doanh số nó tăng thêm.
Chứ còn từ hồi ra dịch tới giờ là bán cũng không ăn thua.
Vừa rồi thì có bán online thấy cũng hiệu quả.
Thì ví dụ khách hàng yêu mến mình, chè ngon thì tôi đặt từ xa.
Thì mình bán vậy nó cũng đỡ hơn.
Bán tại chỗ, bán tại chỗ nhiều khi mình không có chỗ, đông quá.
Thì bán online thì có sự khách hàng người ta đặt thì mình làm sẵn là mình đưa.
Nó cũng rất là tiện lợi.
Doanh thu mình cũng có.
Đây là lần đầu tiên chợ Bến Thành thí điểm việc kinh doanh và quảng bá chính thức.
Trên nền tảng TikTok ở Việt Nam.
Hoạt động được kỳ vọng sẽ tạo ra bước ngoặt trong tình hình các chợ truyền thống.
Rơi vào ế ẩm như hiện nay.
Công ty cổ phần Nova Group vừa cập nhật thông tin giao dịch cổ phiếu.
Được Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE công bố vào ngày 26 tháng 12.
Cụ thể, Nova Group đăng ký bán.
Hơn 2,2 triệu cổ phiếu NVL Novaland bằng cách khớp lệnh trực tiếp trên sàn chứng khoán.
Cụ thể, thời gian dự kiến thực hiện từ ngày 28 tháng 12 năm 2023 đến ngày 10 tháng 1 năm 2024.
Như vậy, tỷ lệ sở hữu của doanh nghiệp tại Novaland sẽ giảm còn 19,5%, tương đương 380,1 triệu cổ phần.
Khép lại phiên giao dịch ngày 26 tháng 12, mã Novaland đang ở mức giá 16.900 đồng.
trên một cổ phiếu, tăng 20% trong vòng một.
Tạm lấy thị giá này, ước tính sau khi thương vụ hoàn tất, Nova Group có thể gom được xấp xỉ 37,2 tỷ đồng.
Doanh nghiệp lấy số tiền để cân đối danh mục đầu tư, cơ cấu nợ.
Vừa qua, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE đã ban hành quyết định về việc chấp thuận niêm yết gần 122 triệu cổ phiếu Viettel Post.
Dự kiến, thời gian chính thức giao dịch của cổ phiếu Viettel Post mã chứng khoán VTB.
Trên HOSE sẽ diễn ra trong tháng 2 đến tháng 3 năm 2024.
Như vậy, việc chuyển sàn thành công sẽ góp phần giúp Viettel Post củng cố.
Thuận lợi hơn trong hoạt động huy động vốn để phát triển kinh doanh.
Viettel Post có vốn điều lệ gần 1.218 tỷ đồng, là thành viên của Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Ngày hội kết nối việc làm cho đoàn viên công đoàn, thanh niên công nhân và người lao động.
Được tổ chức ở thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút 92 đơn vị doanh nghiệp tham gia tuyển dụng.
Với nhu cầu tuyển dụng mới gần 20.000 vị trí việc làm.
Trong đó, nhiều doanh nghiệp trong ngành dệt may tuyển từ 200 đến hơn 8.000 lao động.
Viện Máy tính Việt Nam tuyển 1.000 lao động có vị trí với mức lương lên đến 39 triệu đồng một người một tháng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Trong đó, tập trung nhiều nhất ở lĩnh vực dệt may, da dày.
Nhân viên bán hàng, tư vấn, nghiên cứu phát triển sản phẩm, nhân viên nhân sự, phòng kinh doanh.
Kỹ thuật viên, kỹ sư cơ khí, điện, điện tử, xây dựng, kế toán, quản đốc, giám đốc sản xuất, giám đốc kinh doanh.
Nhiều đơn vị doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng lao động lớn như.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Warden Việt Nam cần tuyển khoảng 11.000 vị trí công nhân may, cắt in, giày.
Công ty cổ phần máy tính Viện cần tuyển 1.000 kỹ thuật viên sửa chữa bảo hành vi tính.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Nam Việt Nam cần tuyển hơn 800 công nhân may.
Công ty cổ phần trung tâm thương mại Lotte Việt Nam cần tuyển 1.000 nhân viên thời vụ dịp Tết.
Đến ngày 24 tháng 11 năm 2023, toàn thành phố đã ghi nhận 153.000 trường hợp.
Nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp tăng 9,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Và đã ban hành quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp cho 150.000 người.
Ngoài ra, từ đầu năm đến nay, cơ quan chức năng của thành phố đã tiếp nhận thông báo.
Cho người lao động thôi việc ở 58 doanh nghiệp với số lượng lao động mất việc là 4.319 người.
Do đó, việc tổ chức ngày hội kết nối việc làm cho đoàn viên công đoàn, thanh niên công nhân.
Và người lao động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tại thời điểm này rất có ý nghĩa.
Trong việc giải quyết việc làm cho người lao động, đặc biệt là người lao động chưa có việc làm.
Cần thông tin để tìm kiếm việc làm phù hợp cho bản thân mình.
Từ đầu năm 2023 đến nay, do ảnh hưởng bởi tình hình kinh tế thế giới và khu vực.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp tại thành phố gặp nhiều khó khăn do thiếu đơn hàng.
Nhất là doanh nghiệp thuộc lĩnh vực giày da, may mặc và đồ gỗ, đã có hàng trăm doanh nghiệp.
Với hàng chục nghìn lao động phải giảm giờ làm hoặc thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động.
Bên cạnh những công việc toàn thời gian, đòi hỏi tay nghề và kinh nghiệm làm việc.
Ngày hội còn giúp những sinh viên mới ra trường, bạn trẻ có nhu cầu tìm kiếm công việc thời vụ.
Dễ dàng tiếp cận với doanh nghiệp.
Các công việc thời vụ bao gồm nhân viên lễ tân, pha chế, tạp vụ, tiếp thực, phụ bếp, phục vụ.
Thu ngân, nhân viên bán hàng với mức lương từ 8 đến 10 triệu đồng trên một tháng.
Cùng các chế độ chính sách đầy đủ theo quy định.
Doanh nghiệp cũng tuyển dụng nhân sự làm việc bán thời gian trong môi trường làm việc thân thiện, yêu thương và gắn kết.
Hầu như là tuyển là các bạn là không hề có kinh nghiệm.
Như là mấy bạn mới vừa ra trường đi, hoặc là các bạn chưa hề có kinh nghiệm về phụ bếp.
Thì bên chị hiện tại là có bếp Nhật, thì các anh là người nước ngoài á, các anh sẽ đào tạo.
Và bên bộ phận nhân sự chị sẽ tuyển dụng vô thì các anh sẽ đào tạo.
Thì thường là các bạn chưa có kinh nghiệm thì hầu như là khoảng trong vòng khoảng 6 tháng là các bạn sẽ có tay nghề cứng rồi.
Nếu mà các bạn chịu học hỏi nhiều.
Thời vụ Tết thì bên chị có tuyển là các bạn sẽ làm trong thời gian Tết thì mức lương nó sẽ được nhân 3.
Hệ thống siêu thị Go.
Trên phố Hồ Chí Minh thì có rất nhiều siêu thị.
Ở các quận huyện thì tụi em đang có đợt tuyển dụng thời vụ Tết.
Ưu tiên cho các bạn sinh viên tại vì thời gian làm thì giai đoạn khoảng từ 1 tháng rưỡi đến 1 tháng trước Tết.
Thì các bạn tham gia sẽ có rất là nhiều cơ hội.
Ví dụ như là bạn sẽ được đào tạo thì vì siêu thị thì sẽ có rất là nhiều.
Ngoài những ngành hàng đơn giản thì em sẽ có đào tạo cơ bản nghề.
Sau đó thì vẫn nếu mà công việc chính thức vẫn còn.
Mình có thể quay lại để gắn bó với siêu thị để được đào tạo lại những cái công việc cao hơn.
Ngày hội kết nối việc làm cho công đoàn viên, thanh niên công nhân và người lao động.
Không chỉ đáp ứng cơ bản nhu cầu bức thiết về việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn cung cấp thông tin về nhu cầu việc làm trong và ngoài nước.
Các chính sách pháp luật về lao động, chính sách vay vốn ưu đãi cho người lao động.
Qua đó không chỉ giúp tạo việc làm, thu nhập cho đoàn viên công đoàn, thanh niên công nhân.
Người lao động mà còn thúc đẩy phát triển thị trường lao động.
Góp phần cân đối hài hòa nhu cầu lao động trên địa bàn thành phố.